bên cạnh đó chiếc máy bắn bóng này cũng có thể thay thế một người dạy do được lập trình tự động khoảng một trăm linh bài tập ở các cấp độ phù hợp với nhiều đối tượng khác nhau
và quan trọng là giá của nó chỉ khoảng mười năm triệu đồng thay vì từ ba mươi đến bốn mươi triệu đồng với những chiếc máy nhập ngoại
trên thị trường hiện tại có hai loại máy bắn bóng máy bắn bóng sử dụng khi nén và máy bắn bóng sử dụng bánh đa
Máy bắn bóng này cũng có thể thay thế một người dạy do được lập trình tự động khoảng 100 bài tập ở các cấp độ, phù hợp với nhiều đối tượng khác nhau. Và quan trọng là giá của nó chỉ khoảng 15 triệu đồng, thay vì từ 30 đến 40 triệu đồng với những chiếc máy nhập ngoại. Ở trên thị trường hiện tại thì có hai loại máy bắn bóng.
Máy bắn bóng sử dụng khí nén và máy bắn bóng sử dụng bánh đà. Thì máy bắn bóng sử dụng khí nén thì có nhược điểm là bắn bóng sẽ chậm và những quả bóng dễ, và còn máy bắn bóng sử dụng bánh đà thì sẽ tạo ra những đường bóng xoáy cũng như là đường bóng mạnh hơn.
Chính là những ưu điểm đó thì máy bóng tennis của chúng tôi sử dụng bánh đà.
Về khả năng lia của máy thì máy có thể lia từ dựa trên cái kích thước của sân tennis hiện tại.
Chúng tôi có tính toán và tạo ra cái cơ cấu lia vừa hết một cái sân tennis, còn đâu độ xoáy thì có thể đạt đến 2.000 vòng trên phút.
Chúng tôi đã hoàn thiện được một số thứ rất là quan trọng.
Thứ nhất đó là cái phần cơ khí, thứ hai là cái phần điện cũng rất là quan trọng đối với cái máy bóng tennis này vì nó sẽ là cái phần phần chính.
Đến cái thời điểm này thì chúng tôi đã phát triển được một cái hệ gọi là mạch điện nó sẽ tự động.
Nó phát hiện được cái quá trình kẹt bóng và ngắt động cơ cũng như đảo chiều cái động cơ, giúp cho cái động cơ bây giờ cái máy làm việc là gọi như là hoàn toàn là tự động.
Người chơi không cần phải care đến chuyện là bị kẹt bóng hay không nữa. Và thế thì.
Một cái phần nữa chúng tôi sẽ phát triển trong cái thời gian tới đó là cái phần hoàn thiện cái mẫu mã.
Đây là cái bước cuối cùng để hoàn thiện cái máy để có thể đưa ra thị trường một cách hoàn thiện nhất.
Sau một thời gian nghiên cứu và phát triển, hiện nay sản phẩm của nhóm đã kiểm nghiệm được độ bền, độ ổn định và nhận được phản hồi tốt từ người dùng thực tế.
Hiện tại, nhóm đang hướng tới đưa sản phẩm vào các sân tennis trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Để lấy thêm ý kiến của người dùng, từ đó làm cơ sở để cải tiến và dần đưa chiếc máy vào phục vụ nhu cầu hoạt động thể thao của người dân thủ đô nói riêng và trên toàn quốc nói chung.